Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp kết hợp với quá trình hội tụ gió.
Nên trong 3 ngày tới, những cơn mưa rào và dông vẫn xuất hiện ở các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Nhưng cường độ mưa thì có xu hướng giảm.
Mưa vừa đến mưa to chỉ xuất hiện cục bộ và tập trung ở các tỉnh vùng núi.
Do mưa đã xuất hiện mấy ngày nay và còn có khả năng duy trì.
Nên có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở những nơi có địa hình sung yếu thuộc khu vực vùng núi.
Ngoài ra thì những cơn mưa rông mùa hạ cũng tiềm ẩn nguy cơ về lốc sét, gió giật mạnh.
Gây nguy hiểm cho các hoạt động ngoài trời của người dân.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực chưa tăng quá cao.
Ngày đêm giao động là từ 24 đến 34 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Cũng có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn tố lốc cũng như gió giật mạnh nguy hiểm.
Cùng với đó thì nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất cũng bị đẩy lên cao.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực vẫn duy trì trong ngưỡng từ 23 đến 33 độ.
Các tỉnh duyên hải miền Trung, từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ xuất hiện mưa rào và rông vào lúc chiều tối.
Giúp nền nhiệt giảm đôi chút trong ngày mai, giao động từ 25 đến 36 độ.
Trong mưa rông cần đề phòng với hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như là tố lốc cũng như là gió giật mạnh.
Tuy nhiên sang đến những ngày đầu tháng 8, nền nhiệt sẽ có xu hướng gia tăng trở lại.
Đến với khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Mưa rào và dông sẽ xuất hiện rải rác với thời gian mưa nhiều hơn, chủ yếu là về cuối ngày.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực vẫn duy trì trong khoảng từ 24 đến 36 độ.
Đới gió Tây Nam trên khu vực Tây Nguyên vẫn chi phối thời tiết khu vực này trong 3 ngày tới.
Do vậy mà hầu hết các nơi vẫn mang kiểu thời tiết đặc trưng của mùa mưa phương Nam.
Với nắng gián đoạn xuất hiện vào thời gian từ sáng đến đầu giờ chiều.
Sau đó đến chiều tối thì có mưa rào và rông, cục bộ thì có mưa rông mạnh.
Kèm theo nguy cơ xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất tại đây duy trì từ 27 đến 31 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, trong hôm nay cũng như là trong 3 ngày tới.
Vẫn chịu tác động của gió mùa Tây Nam nên về chiều tối sẽ tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng có tố lốc cũng như gió giật mạnh nguy hiểm.
Ban ngày khu vực có nắng gián đoạn với mức nhiệt ngày đêm dao động từ.